Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại công ty sản xuất giày dép ở quận 4, tp Hồ Chí Minh.
Rất may, vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Nhiều nhân chứng cho biết hơn 14 giờ cùng ngày, khói lửa bất ngờ bốc lên dữ dội.
Tại xưởng sản xuất giày dép tại địa chỉ đường Tôn Đản, quận 4.
Mặc dù ngoài trời đang mưa lớn nhưng do bên trong nhà xưởng chứa nhiều nguyên vật liệu dễ bén lửa.
Nên đám cháy lan nhanh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm đã điều động hơn 10 xe chuyên dụng tiếp cận chữa cháy từ nhiều hướng.
Đến 16 giờ cùng ngày, ngọn lửa mới cơ bản được dập tắt.
Bước đầu vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Nhưng đã làm đổ sập phần lớn kho xưởng và thiêu rụi nhiều tài sản bên trong.